Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Vào ngày hôm nay, Quốc hội dành cả ngày thảo luận tại hội trường về dự án luật đất đai sửa đổi.
Nội dung về thu hồi đất trong dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Nhất là việc bồi thường thiệt hại các tài sản gắn liền với đất.
Là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm phát biểu để hoàn thiện chính sách.
Đây cũng là vấn đề gây ra nhiều khiếu nại, khiếu kiện trong thời gian vừa qua.
Đối với bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất tại điều 86.
Dự thảo luật bổ sung nguyên tắc chung về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Thay vì các quy định riêng.
Các đại biểu đề nghị cần tiếp tục bổ sung quy định cụ thể về bồi thường thiệt hại tài sản gắn liền với đất.
Dự thảo luật đất đai chưa có quy định về khái niệm xác định thiệt hại khi nhà nước thu hồi đất.
Thứ hai, khái niệm bồi thường chưa chuẩn xác.
Chỉ quy định khái niệm bồi thường về đất, hoàn toàn không có.
Quy định khái niệm bồi thường thiệt hại về tài sản khác khi nhà nước thu hồi đất.
Thứ ba, về nội hàm của vấn đề bồi thường và hỗ trợ đang không có sự phân định rõ ràng.
Song song đó, dự thảo luật cần tiếp tục bổ sung việc bồi thường thiệt hại tài sản gắn liền với đất.
Phải theo nguyên tắc bồi thường thiệt hại trong pháp luật dân sự để vừa đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Và vừa đảm bảo sự thống nhất đồng bộ giữa luật đất đai và Bộ luật dân sự.
Thực tiễn trong thời gian qua, việc bồi thường hỗ trợ cho người có đất bị thu hồi.
Không chỉ ở vấn đề tính tiền bồi thường khi thu hồi đất mà còn ở phương án hỗ trợ tái định cư.
Theo tinh thần nghị quyết 18, để sau khi thu hồi đất thì người dân có đất bị thu hồi.
Phải có chỗ ở đảm bảo cuộc sống bằng hoặc tốt hơn nơi ở cũ.
Đáng chú ý, dự thảo luật đất đai sửa đổi trình Quốc hội lần này đã bỏ nội dung về nguyên tắc bồi thường tái định cư.
Người dân sau khi đền bù thì có điều kiện cuộc sống bằng hoặc tốt hơn trước.
Nhiều ý kiến đại biểu đề nghị không nên bỏ nội dung này.
Đồng thời cho rằng ban soạn thảo hiểu chưa đúng tinh thần của nghị quyết 18 của Trung ương. Trong tờ trình nói là việc mà bỏ cái này ra ngoài là vì do còn nhiều ý kiến khác nhau. Thì theo tôi là cái giải thích như thế nó không thuyết phục. Trong nghị quyết 18 có nêu là cuộc sống của người dân mà được nhận đền bù tốt bằng hoặc tốt hơn trước, nó không có nghĩa đen là người ta sẽ phải có cái nhà to hơn, mà cuộc sống người ta tốt hơn thì người ta có nhiều chỉ số đánh giá, người ta được.
Ổn định hơn, con cái người ta được tới trường. Chúng ta nên hiểu cái cơ sở thực tiễn này nó đã có, chúng ta đã làm thí điểm, chúng ta có thể tìm hiểu lại một số các dự án.
Mà đã xảy ra ở trên toàn quốc, ở rất nhiều nơi, nhiều vùng.
Sau đó thì nghiên cứu kỹ lại cái nghị quyết 18 để chúng ta cơ quan soạn thảo.
Có thể sẽ phải là giải thích lại cho cử tri để lấy ý kiến đồng thuận.
Tại phiên thảo luận, đại biểu cũng đề nghị xem xét bổ sung nguyên tắc trách nhiệm giải trình.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của nhà nước, người có đất bị thu hồi và nhà đầu tư.
Thưa quý vị, dự án.
Căn cước sửa đổi là một trong những dự án luật quan trọng được Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 5 này.
Việc mở rộng những đối tượng cấp trong dự thảo luật với những điểm mới được kỳ vọng.
Sẽ tạo thuận lợi tối đa cho người dân khi thực hiện các giao dịch hành chính.
Phục vụ quản lý xã hội và hướng đến mục tiêu là bảo vệ nhân dân.
Và để hiểu cụ thể hơn về nội dung này, biên tập viên Vi Oanh sẽ có phần trình bày cụ thể ngay sau đây.
Xin kính chào quý vị.
Sau hơn 7 năm thực hiện luật căn cước công dân.
Bên cạnh những ưu điểm cũng đã xuất hiện những vướng mắc cần phải được sửa đổi bổ sung.
Trong đó có những điểm mới về quy định việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và hiện từ tấm thẻ này ngày càng có nhiều ứng dụng trong các hoạt động giao dịch hành chính dân sự.
Và như vậy, điều này đặt ra yêu cầu đó là mỗi người dân khi đủ điều kiện đều phải được cấp căn cước công dân.
Bộ Công an đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên, một số trường hợp đặc biệt hiện vẫn đang gặp khó.
Và với chủ trương không để ai bị bỏ lại phía sau.
Luật căn cước sửa đổi được kỳ vọng sẽ giải quyết được những bất cập này.
Không có giấy tờ tùy thân để xác minh.
Đồng nghĩa với việc chưa thể thu nhận hồ sơ làm căn cước gắn chip điện tử.
Đó là một vấn đề đang gặp vướng đối với nhiều trường hợp sinh sống tại Trung tâm Bảo trợ số 1 thành phố Hà Nội.
Em vào đây được 6 năm, em không có giấy tờ gì.
Em phải nhớ được địa chỉ để làm căn cước công dân sau này ra ngoài đi làm.
Vì mình không có giấy tờ gì cả, cho nên mình buồn.
Buồn hơn mọi người. Nếu mà tôi mà có được căn cước thì tốt quá.
Hơn 50 năm chung sống, thế nhưng vợ chồng ông Quang chưa làm giấy đăng ký kết hôn.
Do vợ ông không có giấy tờ tùy thân.
Như vậy, ba người con của ông.
Cũng không thể làm được giấy khai sinh và không thể tới trường.
Không có hộ khẩu, cuộc sống gia đình ông cứ kéo dài như vậy.
Nay đây, mai đó.
Nếu mà nói mong muốn thì ai sống ở trên đời thì cũng mong muốn.
Bởi vì mình là người công dân mà.
Muốn sao cũng phải có đầy đủ.
Dù sống một ngày cũng phải có cái giấy cái tờ.
Theo thống kê chưa đầy đủ.
Hiện cả nước vẫn còn có tới hàng triệu người không có giấy.
Tờ tùy thân, không có căn cước, hộ khẩu.
Điều này đặt ra những khó khăn trong công tác quản lý.
Đối với các trường hợp thuộc nhóm người yếu thế trong xã hội.
Do vậy, một trong những mục tiêu quan trọng được Bộ Công an đưa ra.
Khi xây dựng dự án luật căn cước là bảo vệ người dân.
Cụ thể hóa chủ trương không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bởi việc hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là công cụ dễ dàng trong quản lý, truy cập thông tin.
Đặc biệt với những người yếu thế.
Người ta chả có giấy tờ gì cả, người ta chả có căn cước, chả có hộ khẩu.
Chả có ai quản lý.
Vùng sâu vùng xa là tất nhiên rồi.
Ngay trong Hà Nội thôi, ngay thành phố Hồ Chí Minh thôi.
Ngay thành phố sôi động này thôi, cũng hàng trăm nghìn rồi.
Nếu chúng ta không đưa vào trong xã hội giúp tạo điều kiện cho người ta.
Mà vùng nào cũng có những cái hoàn cảnh như vậy.
Hiến pháp bảo vệ thì phải bảo vệ mọi người dân.
mọi người dân có quyền
Quyền cư trú bất cứ đâu trên lãnh thổ Việt Nam này.
Thưa quý vị, hiện để hỗ trợ những trường hợp đặc biệt này.
Có thể được cấp căn cước công dân gắn chip.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành như tư pháp.
Lao động Thương binh và Xã hội nhằm có giải pháp kịp thời tháo gỡ.
Trên cơ sở đó đẩy nhanh tiến độ phủ kín cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho toàn bộ 100% người đủ điều kiện trên địa bàn trước ngày 30 tháng 7.
Bên cạnh đó, nhiều quy định nội dung mới.
Trong dự thảo luật căn cước sửa đổi.
Hiện cũng đang nhận được nhiều sự đồng thuận từ các ý kiến đóng góp.
Trong đó việc cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi.
Được các đại biểu đánh giá cao, xuất phát từ thực tế.
Có nhu cầu và vì lợi ích mang lại.
Chính là làm giảm giấy tờ cho công dân.
Theo dự thảo luật được đưa ra.
Việc cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi thực hiện theo nhu cầu.
Nhiều đại biểu cho rằng quy định này sẽ giúp cho trẻ em.
Thuận tiện hơn trong nhiều lĩnh vực như khám bệnh.
Giáo dục, du lịch, tránh việc phải mang theo người nhiều loại giấy tờ. Cái giấy khai sinh nó chưa đảm bảo cái tính xác thực giữa người và một cái người nào đó và cái giấy đó. Vì nó không.
Nhận diện, không có ảnh, không có sinh trắc gì cả, nó rất là kích thích. Cái căn cước công dân này có thể là thay thế được những cái việc đó. Rất nhiều cháu ở cái độ tuổi dưới 14 này có cái nhu cầu đi khám chữa bệnh ở nước ngoài, rồi là thậm chí là đi học hoặc là theo gia đình đi sang nước ngoài. Thế nhưng mà nếu mà không có một cái giấy chứng nhận căn cước này thì cũng có thể là cũng khó khăn nhất định.
Trong cái làm cái thủ tục liên quan đến xuất cảnh.
Thứ hai là dự thảo quy định là cấp ở đây là cấp theo nhu cầu.
Của gia đình của các cháu thôi chứ không phải là cứ dưới 14 tuổi là cấp.
Chẳng hạn đơn giản như ở trong nước ta đi máy bay thôi.
Các cháu mang giấy khai sinh ra thì bây giờ cán bộ kiểm soát an ninh.
Hoặc những người cơ quan có thẩm quyền rất khó có thể chứng minh rằng.
Cháu Nguyễn Văn A này kèm theo cái giấy khai sinh đó có phải nó là một không?
Các cái hoạt động của các cháu dưới 14 tuổi cũng rất là đa dạng.
Chẳng hạn như có thể có nhu cầu về mở tài khoản.
Hoạt động vừa du lịch và vừa học tập cũng đặt ra một cái nhu cầu rằng.
Cần có một cái thông tin cá nhân cho các cháu nó đầy đủ hơn.
Nhiều ý kiến đại biểu cũng cho rằng cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi.
Đảm bảo quyền, lợi ích chính đáng của nhóm trẻ em ở độ tuổi này.
Theo Bộ Công an, quy định này sẽ góp phần phát huy được giá trị của việc khai thác.
Sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Và tiện ích của thẻ căn cước công dân định danh điện tử.

vì nó phải đi nước ngoài đi bố mẹ thế giới người ta không chấp nhận những giấy tờ khác

thế thì bắt nó phải mang giấy khai sinh đi vì là cái giấy tờ duy nhất của nó hiện nay có là cái đó
thì rất nhanh xảy ra rất nhiều những tình trạng đã giờ khóc giờ cười rồi
làm phải giả cái giấy là khai mất giấy khai sinh để cháu được lên với quay

một cái cách dùng nó hơi tùy tiện
việc mở rộng đối tượng được cấp căn cước công dân đối với người dưới mười bốn tuổi là một điểm mới quan trọng
trình tự thủ tục cấp có tính khả thi khi việc cấp thẻ căn cước công dân lần đầu cho người dưới mười bốn tuổi là miễn phí

không tốn thêm chi phí cho nhà nước
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng sẽ được tạm dừng

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Tại lễ trao giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân tộc lần thứ 15.
Khi mà các cán bộ chiến sĩ của chúng ta lên đường tham gia vào trong tâm dịch.
Hoặc là những cán bộ chiến sĩ tham gia đồng hành giúp đỡ cùng với người dân.
Những cái hình ảnh về sự chung tay chia sẻ đó và cả những mất mát hy sinh của những cán bộ chiến sĩ công an khi mà tham gia phòng chống dịch.
Thì thực sự là đã để lại những ấn tượng rất là sâu đậm đối với chúng tôi, những người làm báo chí Công an Nhân dân.
Đồng hành cùng dân tộc đất nước, 98 năm qua, báo chí cách mạng Việt Nam luôn là lực lượng nòng cốt, giữ vai trò quan trọng trên mặt trận tư tưởng văn hóa.
Người làm báo phải bám sát thực tiễn cuộc sống, phải đi tận nơi, xem tận chỗ, thấu cảm tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Viết cho dân phải giản dị, cụ thể, biến lý luận thành những điều dễ nhớ, dễ thuộc.
Báo chí muốn làm tốt công tác tư tưởng, muốn thực sự là công cụ của Đảng thì báo chí phải là của nhân dân đã.
Báo chí phải là của công chúng đã. Và công chúng khi muốn chi trả tiền cho những tờ báo đấy.
Họ có nhu cầu thông tin trên tờ báo đấy. Thì đấy là những tờ báo đã đặt nền móng thành công bước đầu cho cái nhiệm vụ của mình.
Và tất nhiên trong cái quá trình đấy chúng ta làm công tác tư tưởng, chúng ta xác định rõ cái vị trí của chúng ta.
Cần nói tiếng nói đầy đủ của Đảng, Nhà nước, của ngành chúng ta như thế nào.
Thì tôi tin những nhà báo chúng ta, đặc biệt nhà báo Lực lượng Công an Nhân dân sẽ làm được cái điều đó.
Trong chiến tranh hay hòa bình, báo chí đều thể hiện vai trò quan trọng đối với Đảng, với nhân dân.
Nhiều nhà báo, phóng viên đã không quản ngại hiểm nguy, kịp thời phản ánh, định hướng dư luận, tạo đồng thuận xã hội.
Đấu tranh bảo vệ chân lý, lẽ phải người lương thiện, lên án cái xấu, cái ác, cái tiêu cực.
Đội ngũ những người làm báo luôn cố gắng phát huy vai trò, vị thế, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Cùng với báo chí cách mạng Việt Nam thì báo chí Công an Nhân dân trong những năm qua đã không ngừng phát triển về mọi mặt.
Đồng hành cùng với sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với báo chí Công an Nhân dân, các đồng chí cần bám sát nhiệm vụ chính trị, tôn chỉ mục đích, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân.
Khắc phục những khó khăn, nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tiếp tục tuyên truyền giáo dục phổ biến đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, của Bộ Công an, kịp thời phản ánh sinh động thực tiễn công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng Công an nhân dân.
Thực tế cho thấy những chủ trương, chính sách lớn của Đảng, Nhà nước đi vào cuộc sống, phản ánh hiện thực cuộc sống, phần lớn là nhờ báo chí.
Trước những khó khăn, thách thức và cả cơ hội trước mắt, chúng ta cùng chung sức đồng lòng để xây dựng và phát triển đội ngũ những người làm báo.
Nhạy bén về chính trị, nhạy cảm về kinh tế, sâu sắc về khoa học và công nghệ, nhân văn chuyên nghiệp hiện đại vì nhân dân phục vụ.
Tất cả vì lợi ích quốc gia dân tộc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.